Liên quan đến vụ công ty Alibaba lừa đảo, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa hoàn tất cáo trạng.
Truy tố bị can Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc.
Điều hành công ty địa ốc Alibaba và 21 bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong đó thì có hai bị can Võ Thị Thanh Mai, vợ của Luyện, giữ 49,5% cổ phần công ty.
Và Nguyễn Thái Lực, em trai của Luyện, còn bị truy tố thêm tội rửa tiền.
Riêng bị can Huỳnh Thị Kim Thắng chỉ bị truy tố về tội rửa tiền.
Theo cáo trạng truy tố, lợi dụng sự thiếu hiểu biết về pháp luật của nhiều người dân.
Trong việc chuyển nhượng quyền sử dụng đất, Nguyễn Thái Luyện đã thành lập 22 công ty.
Trực thuộc Alibaba giao cho những người thân trong gia đình hoặc thân tín của Luyện.
Làm người đại diện theo pháp luật. Sau đó tổ chức mua một số lượng lớn đất nông nghiệp.
Để có tiền mua đất, công ty Alibaba và các công ty cùng hệ thống đã tự lập dự án dân cư.
Phân lô trái pháp luật, đưa ra các thông tin không có thật như đây là các dự án.
Có tính pháp lý đầy đủ, tự đặt tên các dự án để kêu gọi lừa ký hợp đồng bán đất nền.
Dưới dạng thổ cư để huy động tiền từ khách hàng.
Cáo trạng truy tố của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh xác định Nguyễn Thái Luyện.
Và đồng phạm đã thực hiện hành vi phạm tội lừa đảo, chiếm đoạt hơn 2.264 tỷ đồng.
Của hơn 4.300 khách hàng. Đáng chú ý, đối với vụ án địa ốc Alibaba.
Cơ quan chức năng đã kê biên 652 thửa đất khoảng 4 triệu m hai, tổng trị giá hơn một.
Tỷ đồng. Như vậy, toàn bộ tài sản bị kê biên phong tỏa trong vụ án.
Ước tính trên 2.300 tỷ đồng. Hiện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã chuyển cáo trạng.
Và toàn bộ hồ sơ vụ án cho Tòa án Nhân dân tp hcm để sớm đưa ra xét xử.